Một vụ tai nạn giao thông thảm khốc vừa xảy ra vào rạng sáng nay tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai, khiến 6 người tử vong tại chỗ và 3 người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 0 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 11125 do tài xế Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 19.
Trú tại 117 trên 23 Nguyễn Chí Thanh, phường Chi Lăng điều khiển, đi từ hướng xã Hà Đông ra xã Đắc Sơ Mây, tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai và chính quyền địa phương huyện Đắk Đoa đang khẩn trương khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát hình sự đã phát hiện đối tượng Dương Kiến Trúc di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh qua thành phố Thủ Dầu Một của tỉnh Bình Dương để bán súng quân dụng K.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, các chiến sĩ trinh sát đã tiến hành kiểm tra đối tượng Trúc tại khu vực trạm thu phí cầu Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Phát hiện đối tượng đang mang theo một khẩu súng quân dụng K54, một băng đạn cùng 10 viên đạn dùng cho súng K.
Trúc khai nhận mua khẩu súng trên từ Campuchia với giá 6 triệu đồng và đang trên đường vào địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để bán cho một đối tượng khác với giá 22 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố 5 đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Các đối tượng gồm Trần Anh Tuyền.
Đồng Văn Hưng, Nguyễn Văn Hải đều trú tại tỉnh Đắk Lắc.
Phạm Văn Hải chú tại tỉnh Gia Lai và Phạm Bá Nhon chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang 4 đối tượng Tuyền, Hưng, Phạm Văn Hải và Nguyễn Văn Hải đang giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, 11 viên hồng phiến và hơn 200 triệu đồng.
Các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin ở Quang Sơn, Thanh Hóa của Phạm Bá Nhon mang về Crong Búc, Đắk Lắc để tiêu thụ.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ một đối tượng cùng với một lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 2 năm 2022, tại khu vực bản Khe Nằn, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng.
Già Sái Phia trú tại bản Hủy Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, thu giữ hai bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, 3 kg kentamin, một con dao.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây mua bán người qua Campuchia hoạt động mại dâm, Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố.
Đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Ngọc Tuyền, trú tại tỉnh Thái Bình để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán người.
Cơ quan công an xác định Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người từ Việt Nam qua Campuchia vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Vào ngày 19 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, chú tỉnh Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân, chú tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán người, về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa, trú tại tp Hcm về hành vi tổ chức môi giới người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021, dưới sự chỉ đạo của đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền và Nguyễn Tiến Dũng.
Các đối tượng nói trên đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm và các cơ sở karaoke massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 100 đến 150 triệu đồng một người. Bản tin tiếp tục với.

các đối tượng nói trên đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ việt nam bán cho một số đối tượng ở campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm và các cơ sở karaoke massage trá hình
Dù lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang đã tuyên truyền vận động người dân không tham gia tổ chức và đánh bạc ăn tiền trước, trong và sau Tết, nhưng nhiều người vẫn bất chấp quy định của pháp luật lao vào sát phạt nhau với nhiều hình thức.
Trong 3 ngày Tết, lực lượng công an đã bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc ăn tiền tại huyện Tân Hiệp.

Cũng đã bắt quả tang bốn người phụ nữ ở cùng xóm đang đánh bài tại nhà riêng ở ấp Thạnh Trị, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an tạm giữ số tiền gần 10 triệu đồng và 39 bộ bài.
Trước đó vào chiều ngày 1 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng triệt xóa một tụ điểm đá gà và đánh bài ăn tiền.
Tại bãi đất trống thuộc ấp Thạnh An 1, xã Thạnh Trị.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 26 đối tượng, 30 xe máy, 3 con gà, hai cặp cửa sắt.
Hàng chục bộ bài tay và số tiền trên 80 triệu đồng.
Trong khi lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng có hành vi gây khó khăn cho lực lượng công an.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Chú xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu ba con năm.
Ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng, công an thu giữ thêm 7 giàn pháo và 700 viên pháo loại hình quả bóng.
Có tổng trọng lượng gần 14 kg, 400 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.
Hoàng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời.
Vào chiều qua tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp công an huyện Châu Thành đã vận động đối tượng Thạch Thi, chú huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra đầu thú.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thi để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến ngày 1 tháng 11 năm 21, Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, xác định đối tượng về quê ăn Tết, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp để vận động đối tượng ra đầu thú.
Tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày Tết của gia đình và người thân.
Đến chiều ngày 2 tháng 2 tức mùng 2 Tết, đối tượng Thi đã ra đầu thú nhằm hưởng sự khoan hồng của pháp luật.